Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng, hiện nay đã xuất hiện một vùng áp thấp nhiệt đới mới trên Biển Đông vào hồi 7 giờ ngày 28 tháng 7.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 116,8 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 520 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới hầu như ít dịch chuyển.
Đến 7 giờ ngày 29 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,2 độ Vĩ Bắc, 117 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km.
dự báo trong hai mươi bốn giờ tới áp thấp nhiệt đới hầu như ít dịch chuyển theo hướng đông bắc mỗi giờ đi được khoảng năm đến mười km